Tại Hà Nội, Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 9.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến sự đại hội.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, đổi mới, trách nhiệm, Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, hoàn thiện mô hình tổ chức, nâng cao chất lượng hoạt động.
Đáp ứng yêu cầu và xu thế phát triển của thời kỳ mới, góp phần lan tỏa những giá trị tốt đẹp.
Của con người Việt Nam, của dân tộc Việt Nam trong xã hội và ra quốc tế.
Đại hội lần này cũng đã bầu ra ban chấp hành gồm 13 thành viên.
Bà Trần Thị Thu Đông được bầu làm Chủ tịch Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam khóa 9.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm